Một trận mưa lốc đã xảy ra vào chiều ngày 17 tháng 4, gây nhiều thiệt hại cho người dân xã Hồng Thủy, huyện miền núi A Lưới, Thừa Thiên Huế.
Thống kê bước đầu từ Ủy ban Nhân dân huyện A Lưới, gió lốc đã làm hư hỏng 17 ngôi nhà ở thôn 4, thôn 5 và một số cây ăn quả của người dân.
Ngay khi có thông tin, Ủy ban nhân dân huyện A Lưới đã chỉ đạo xã Hồng Thủy huy động dân quân, lực lượng tại chỗ khẩn trương che mái tạm cho bà con ở.
Tuyệt đối không được để bà con ngủ ngoài trời. Đồng thời tổ chức kiểm đếm, huy động lực lượng giúp người dân khắc phục hậu quả mưa lốc, sớm ổn định cuộc sống.